Công an thành phố Sa Đéc của tỉnh Đồng Tháp đã khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can về hành vi làm giả phiếu xét nghiệm test nhanh COVID-19 nhằm thu lợi bất chính và bán cho người sử dụng để qua chốt kiểm dịch.
Hai đối tượng bị khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú 8 tháng là Trần Hoàng Ý sinh năm 1989 và Tạ Phước Tài sinh năm 1979, cùng trú tại thành phố Sa Đéc về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó vào ngày 3 tháng 8 năm 2021, Tạ Phước Tài và chị Hà Thị Tuyết Nga, sinh năm 1985, cùng trú tại phường Tân Quy Đông, thành phố Sa Đéc đã dùng phiếu xét nghiệm Covid giả để qua chốt kiểm soát trên tuyến quốc lộ 80, phường 2, thành phố Sa Đéc.
Qua khai thác nhanh, Tài khai nhận đã thuê Trần Hoàng Ý làm giả nhiều phiếu xét nghiệm covid 19 cho nhiều tài xế của mình để di chuyển qua các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Tại cơ quan công an, Ý thừa nhận đã làm 67 phiếu xét nghiệm giả cho người có nhu cầu.
Vâng, có thể thấy rằng trong thời gian vừa qua thì nhiều đối tượng đã tranh thủ lợi dụng việc các cơ quan đơn vị được phép cấp giấy đi đường, cấp cho những người không thuộc đơn vị mình nhằm trục lợi hoặc vận chuyển người từ vùng dịch về các địa phương.
Và mỗi giấy đi đường thường có giá từ vài triệu đồng.
Mới đây thì đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã triệt phá một đường dây chuyên làm giấy đi đường giả để đưa người dân từ Hà Nội về Nghệ An.
Bất ngờ kiểm tra một chiếc xe đang lưu thông tại khu vực cống.
Trèm, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội. Cơ quan công an phát hiện lái xe đang đón hai người chuẩn bị di chuyển về Nghệ An.
Dù cả ba người có đầy đủ giấy đi đường do công ty vận tải quốc tế Hồng Hà cấp, nhưng lái xe lại không phải người của công ty này.
Cũng không biết hai người cùng đi trên xe là ai.
Thấy có dấu hiệu nghi vấn, lực lượng chức năng đã đưa nhóm người này về trụ sở để làm rõ.
Tại đây, lái xe đã thừa nhận chở khách để lấy tiền.
Anh ấy có bảo em là đi đón.
Từ đây về Nghệ An.
Em có hỏi là em bảo là dịch bệnh này thì đi làm sao được.
Anh bảo là đi xe của công ty và có giấy tờ của công ty cấp đàng hoàng được phép đi.
Em mới nhận lời đi.
Em cũng không biết là công ty cấp giấy tờ đi đường giả.
Dạ, nếu mà biết thì em không đi ạ.
Hai hành khách là công dân Nghệ An do muốn về quê nên đã liên hệ với công ty vận tải quốc tế Hồng Hà.
Để được vận chuyển chui qua các chốt kiểm dịch.
Với giá 1 triệu đồng một người.
Toàn bộ giấy đi đường được công ty làm giả, mạo danh hành khách là nhân viên công ty để dễ dàng vượt chốt.
Tức là khi em được đưa về đây thì các chú ấy bảo là có liên quan đến những cái việc làm cái giấy tờ đấy.
Thì mình mới biết là mình làm chứ mình không biết là mình không có nhu cầu để làm giả.
Hay là làm như thế nào để vi phạm ạ?
Tiến hành điều tra làm rõ, cơ quan công an đã xác định người phụ nữ này đứng đầu đường dây làm giả giấy tờ đi đường.
Để vận chuyển hành khách về quê.
Giữa thời điểm dịch bệnh.
Lợi dụng việc công ty được phép ra đường để vận chuyển hàng thiết yếu.
Người này đã lên mạng tìm kiếm những người có nhu cầu về quê.
Sau đó điền đầy đủ thông tin vào giấy đi đường và đóng dấu của công ty để đưa người vượt chốt.
Dù thực hiện chót lọt nhiều lần, nhưng người này vẫn cho rằng mình không trục lợi từ việc làm giả giấy đi đường.
Tôi không bao giờ có cái tư tưởng là cấp giấy đi đường và thu tiền giấy đi đường đấy cả.
Đấy là chắc chắn.
Nó hoàn toàn nó chỉ là bảo lãnh cho các bạn.
Đấy là người của nhân viên tôi.
Để tôi đưa các bạn về quê thôi.
Ngoài cái chuyến này thì chị Hồng đã tổ chức chót lọt được 3 chuyến với 9 đối tượng, 9 người về quê.
Hiện nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với chị Nguyễn Thị Thu Hồng về cái hành vi làm giả giấy tờ tài liệu của cơ quan tổ chức.
Dù đã có một số trường hợp cấp khống, làm giả giấy đi đường để cấp cho những người không có công việc thiết yếu được ra đường.
Đây là trường hợp đầu tiên tại Hà Nội bị cơ quan chức năng khởi tố, bắt tạm giam về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo điều 341 Bộ luật hình sự, hành vi này có thể bị phạt từ 2 đến 5 năm tù.
Còn tại Kiên Giang, lợi dụng việc gắn đèn còi, nhãn mác xe cứu thương và giấy điều xe do doanh nghiệp tự cấp.
Hai tài xế đã dùng hai xe ô tô cứu thương của tư nhân chở thuê 5 người từ vùng dịch thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương về quê.
Với giá 13,5 triệu đồng.
Nhưng hành vi gian dối này thì đã không qua mắt được cơ quan chức năng.
Công an huyện Châu Thành của tỉnh Kiên Giang đã ra quyết định xử phạt hành chính 15 triệu đồng.
Đối với hai tài xế trên là Nguyễn Văn Mi Phúc, sinh năm 1969 và Đặng Quốc Tiến, sinh năm 1995.
Cùng chú tại tp hcm về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Cụ thể vào ngày 17 tháng 9, lực lượng công an làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát liên ngành số 7 tỉnh.
Phát hiện hai xe ô tô loại 16 chỗ có gắn đèn còi xe cứu thương.
Trên xe chở bốn người lớn và một trẻ sơ sinh nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Hai tài xế Phúc và Tiến không xuất trình được giấy tờ hợp lệ do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Tài xế Phúc thừa nhận đã nhận trở thuê cho một cặp vợ chồng từ huyện Bình Chánh, tp hcm.
Về huyện An Minh của tỉnh Kiên Giang với giá 6 triệu đồng.
Còn Tiến thừa nhận chở cặp vợ chồng và đứa con nhỏ từ thị xã Bến Cát của tỉnh Bình Dương.
Về huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang với giá 7,5 triệu đồng.
Trước đó vào ngày 13 tháng 9 thì cũng với hành vi chở thuê người từ vùng dịch.
Tiến đã bị công an huyện Đông Hòa của tỉnh Phú Yên lập biên bản xử phạt hành chính về hành vi trên.
Và tạm giữ xe ô tô cùng giấy phép lái xe.
Tiếp tục với những tin tức khác liên quan đến vụ việc cháu bé 6 tuổi tử vong ở Hà Nội.
Công an quận Bắc Từ Liêm thành phố Hà Nội đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với bố của cháu bé là Lê Thành Công.
Sinh năm 1978, trú tại phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm để phục vụ công tác điều tra.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Lê Thành Công thừa nhận khoảng 11 giờ ngày 16 tháng 9 có đánh con gái của mình.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, mẹ cháu bé cho cháu ăn cháo và uống một viên panadol.
Thì cháu nôn nhiều nên đưa đến Bệnh viện Nhi Trung ương cấp cứu.
Nhưng khi đến bệnh viện thì bác sĩ xác nhận cháu bé đã tử vong ngoài bệnh viện.
Và báo công an phường Láng Thượng, quận Đống Đa đến lập biên bản ghi nhận vụ việc.
Đến 15 h chiều ngày 17 tháng 9, công tác pháp y tử thi đã được cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm.
Phối hợp với công an phường Láng Thượng, quận Đống Đa hoàn tất.
Đồng thời căn nhà nơi cháu bé cùng gia đình đang sinh sống đã bị niêm phong để phục vụ công tác điều tra.
Ngày 17 tháng 9, cơ quan công an đã triệu tập Lê Thành Công đến để lấy lời khai.
Bước đầu tạm giữ hình sự để làm rõ sự việc, hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra. Là nghi can dùng dao chém nhiều nhát vào đầu người đàn ông ở cùng xóm vì bất ngờ bị kẹp cổ đòi đánh.
Lê Văn Phương, 32 tuổi, trú tại thành phố Đồng Xoài của tỉnh Bình Phước.
Đã bị công an thành phố Đồng Xoài phối hợp với công an phường Tân Bình bắt giữ để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Nạn nhân được xác định là Kim Hoàng Diệu, 34 tuổi, trú tại thành phố Đồng Xoài.
Được đưa đi cấp cứu với tình trạng đa chấn thương.
Tại cơ quan công an, Phương khai nhận.
Trước đó khoảng nửa tháng, do anh Diệu đi xe máy trong xóm thường hay nẹt bô phóng nhanh trong ngõ nhỏ.
Nên Phương có xuống nhà góp ý vì xóm nhiều trẻ nhỏ.
Đến tối ngày 16 tháng 9, khi Phương đang ở nhà thì Diệu bất ngờ đi vào nhà kẹp cổ đòi đánh.
Do có hơi men nên Phương đã lấy dao chém Diệu gây nhiều thương tích khiến nạn nhân gục xuống đất.
Công an huyện Krông Anna tỉnh Đắk Lắk đã điều tra làm rõ khởi tố một người phụ nữ.
Vì bực tức chồng cũ mà lên mạng YouTube.
Học cách gài bẫy chồng rồi đặt mua ma túy về bỏ vào cốp xe máy để báo cho công an bắt chồng cũ.
Đồng thời khởi tố thêm hai đối tượng có liên quan.
Cụ thể, mặc dù hai người đã ly hôn nhưng vẫn xảy ra mâu thuẫn nên Trần Thị Thúy, 37 tuổi.
Là vợ cũ của anh Đỗ Văn Ý đã mua ma túy và một bộ dụng cụ sử dụng ma túy nhét vào cốp xe máy của anh Ý.
Nhằm trả thù chồng cũ, sau đó báo cho công an thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna.
Là một người đàn ông đi xe máy mang biển kiểm soát 47B 46.
Đang đi giao ma túy. Tại cơ quan công an, anh Ý khẳng định số ma túy trên không phải của mình.
Và không biết ai để vào đó. Công an vào cuộc điều tra thì đã xác định Thúy chính là thủ phạm.
Công an huyện Krông Anna đã khởi tố Trần Thị Thúy về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và đang củng cố hồ sơ để xử lý về hành vi vu khống.
Hai đối tượng bán ma túy cho Thúy cũng bị khởi tố về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Là Võ Minh Trí, 31 tuổi và Vũ Minh Hà, 26 tuổi, cùng trú tại huyện Krông Anna.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phát hiện một nhóm sinh hoạt hội thánh.
Của Đức Chúa Trời Mẹ trái phép có quy mô lớn trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thu giữ nhiều tài liệu có liên quan. Đây không phải là vụ việc cá biệt.
Bởi trước đó thì truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh nhiều nhóm tự xưng hội thánh.
Của Đức Chúa Trời hay Đức Chúa Trời Mẹ sinh hoạt lén lút và có nhiều hoạt động.
Trái với thuần phong mỹ tục tại nhiều địa phương trên cả nước.
Đáng chú ý, có những nhóm tụ tập đông người không chỉ ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Mà còn tiềm ẩn lây lan dịch bệnh covid.
Tụ tập lén lút để hoạt động truyền đạo trái phép lúc lực lượng công an kiểm tra.
Thì không hợp tác, thậm chí chống đối. Thì hiện nay trên địa bàn tỉnh thì số đối tượng mà tham gia Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ này là khoảng dao động khoảng là 115 người.
Trong đó là hầu hết số cốt cán tích cực là 2/3 là người ngoài địa phương.
Trong đó có số cầm đầu là cũng là người ngoài địa phương ở Hà Nội.
Vắt vào tham gia lôi kéo người ở địa bàn này tham gia.
Thì người nào mà dùng vũ lực hoặc đe dọa dùng vũ lực hoặc dùng các thủ đoạn khác.
Để ngăn cản hoặc ép buộc người khác thực hiện cái quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo.
Theo hoặc không theo một tôn giáo nào đã bị xử lý kỷ luật.
Hoặc xử phạt vi phạm hành chính về một trong các cái hành vi này mà còn vi phạm.
Thì mức hình phạt cao nhất sẽ là 1 năm tù.
Đặc biệt là trường hợp phạm tội có tổ chức hoặc là phạm tội từ hai lần trở lên.
Hoặc gây ảnh hưởng xấu đến an ninh, trật tự, an toàn xã hội.
Thì có thể bị phạt tù từ 1 đến 3 năm.
Bên cạnh đó thì cái việc mà vi phạm chỉ thị giãn cách.
Nếu mà để lây lan cái dịch bệnh thì có thể bị xử lý hình sự về tội.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Liên tiếp trong những năm 2017, 2018 và 2019.
Lực lượng công an trên cả nước đã ngăn chặn, tuyên truyền nhắc nhở nhiều cá nhân.
Tham gia hội thánh của Đức Chúa Trời hay Đức Chúa Trời Mẹ.
Bởi ngoài trái thuần phong mỹ tục, hội nhóm tự xưng này còn chưa được pháp luật thừa nhận.
Và cách thức lôi kéo thành viên cũng hết sức mờ ám.
Khi những thành viên trong hội này luôn rao giảng đứng trên mọi tôn giáo.
Và đức thánh của họ là số một trong toàn vũ trụ này.
Những thành viên trong tổ chức thường chọn các đối tượng để lôi kéo.
Là những người dễ tin, tò mò, người có hoàn cảnh éo le, bệnh tật, bế tắc.
Gia đình phản ứng kịch liệt, nhưng con tôi có bảo là mọi sự việc phải vượt qua mới thành đạt.
Và tôi thấy kể từ ngày đi đến giờ là kinh tế gia đình sa sút rất lớn.
Tình cảm trong họ, trong gia đình cũng mất hết.
Đẻ con ra 21 năm trời mà đến trời con lại đền đáp công ơn bố mẹ, nói là bố.
Không phải là con có, không phải là mẹ bố mẹ của con.
Cháu lên cháu phá hết bàn thờ.
Xong em túm lại thì phá mới bế mà được ít, còn bát hương chưa kịp bế.
Thông thường những cháu mà đã tham gia vào tà đạo này là có dấu hiệu là.
Không ăn đồ cúng này, rồi là không thờ cúng tổ tiên này.
Rồi là có những cái suy nghĩ là nó lệch lạc.
Trong đó là có nhiều cháu là có cái biểu hiện là xem cha mẹ.
Mà khi cha mẹ thờ cúng là xem cha mẹ, thậm chí là cha mẹ ngăn cản là đó là thế lực của ma quỷ.
Đồng thời là các cháu có biểu hiện bất thường, có những lời nói cử chỉ là trái với bình thường.
Đặc biệt là có một số cháu là có biểu hiện giống như là loạn thần, mất trí.
Tôn giáo ở Việt Nam đều hướng con người tới những cái suy nghĩ và hành động lương thiện.
Tôn trọng những cái phong tục tập quán bản địa khi truyền bá.
Có ý thức xây dựng cộng đồng xã hội yên bình phát triển.
Tuy nhiên thì từ sự việc một thời gian qua có những cái nhóm.
Có những cái hội truyền đạo cho thấy là xã hội và người dân còn hết sức tỉnh táo.
Trước các tổ chức, các hội nhóm mượn danh tôn giáo để truyền bá tà đạo.
Ép buộc người khác có hành vi trái với cái thuần phong mỹ tục.
Đi ngược lại truyền thống văn hóa của dân tộc.
Đây cũng là sự cảnh báo sâu sắc về cái tình trạng mà lợi dụng tín ngưỡng tôn giáo.
Để trục lợi, vi phạm pháp luật, ảnh hưởng tiêu cực đến hạnh phúc gia đình.
Công an các tỉnh thành trên cả nước đang chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Tăng cường công tác nắm tình hình, kịp thời phát hiện, đấu tranh ngăn chặn.
Các hoạt động tuyên truyền, lôi kéo người dân tham gia vào tổ chức tự xưng.
Hội Thánh của Đức Chúa Trời hay Hội Thánh của Đức Chúa Trời Mẹ.
Tuy nhiên, người dân cũng cần tỉnh táo trước những luận điệu mà các nhóm này.
Giao giảng để lôi kéo, dụ lừa người dân tham gia.
Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với bản tin nhịp sống 24 trên 7. Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7. Kính thưa quý vị, chiều ngày 17 tháng

Cờ bạc này có người cảnh giới rất cao, công an huyện Đông Hải đã từng triệt phá tụ điểm này.
Do người khác đứng ra tổ chức. Đến nay Nguyễn Văn Hoàng tiếp tục lôi kéo.
Người dân đến tham gia gây bức xúc và làm mất an ninh trật tự tại địa phương.
Trước khi tấn công triệt phá trường gà, số đối tượng tham gia có gần 100 người.
Khi lực lượng công an phát lệnh tấn công thì các đối tượng chạy toán loạn.
Vào địa hình phức tạp nên lực lượng bắt giữ được 13 người để tiếp tục điều tra mở rộng.
Tăng vật thu giữ gồm có ba con gà trống, ba cặp cửa sắt, 8 điện thoại di động.
Trên 15.600.000 đồng tiền mặt và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng bị bắt thừa nhận hành vi cờ bạc ăn tiền.
Theo hình thức đá gà, công an huyện Đông Hải kiến nghị Ủy ban nhân dân huyện.
Ra quyết định xử phạt mỗi đối tượng 15 triệu đồng, đồng thời tiếp tục xác định.
Hành vi vi phạm của từng đối tượng để đưa ra hình thức xử lý thích đáng.
Trong bối cảnh tình hình lây lan dịch bệnh diễn biến phức tạp, mới đây thì cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra tại nhà xe Đăng Nhân.
Ở xã Quảng Sơn, huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ninh Sơn, từ ngày 1 đến ngày 10 tháng 9.
Hai tài xế của nhà xe Đăng Nhân điều khiển xe ô tô chở khách biển kiểm soát 51B.
Chở hàng hóa từ huyện Ninh Sơn vào thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại.
Đến chiều ngày 10 tháng 9, qua xét nghiệm PCR, cả hai tài xế này đều cho kết quả dương tính.
Với virus SARS-CoV-2. Tuy nhiên, trong quá trình từ thành phố Hồ Chí Minh về địa phương.
Hai tài xế này đã không tuân thủ nghiêm nguyên tắc 5K và dẫn đến làm lây lan dịch bệnh.
Cho một số người khác tại xã Quảng Sơn.
Bên cạnh đó, cơ quan công an xác định hai lái xe và nhà xe Đăng Nhân đã chuyển xe.
Vận tải hành khách vào mục đích vận chuyển hàng hóa, vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Trong hoạt động vận tải hàng hóa dẫn đến dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Hiện tại hai tài xế đang được đưa vào công tác khám chữa bệnh.
Đây là vụ án thứ tư được khởi tố liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tại địa bàn tỉnh Ninh Thuận kể từ đợt dịch thứ tư bùng phát cho đến nay.
Kính thưa quý vị, trong sáng nay, Công an quận Ninh Kiều, Công an thành phố Cần Thơ đã khẩn trương hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý nghiêm theo quy định pháp luật vụ việc đối tượng dùng dao tấn công lực lượng công an.
Theo đó, vào khoảng 2 giờ 30 phút ngày 18 tháng 9, nhận được tin báo của nhân dân.
Có đối tượng uống rượu say và đang gây rối tại khu vực.
Đại úy Nguyễn Công Tính, cảnh sát khu vực 5 công an phường Tân An.
Cùng lực lượng bảo vệ dân phố của phường đến hiện trường để xử lý.
khi lực lượng này vừa đến đầu hẻm một trăm mười hai đường nguyễn thị minh khai
Thì thấy Quách Thái, sinh năm 1979, đang tạm trú số 112 9 đường Nguyễn Thị Minh Khai.
Là đối tượng được nhân dân phản ánh đang la lối lớn tiếng và gây ồn ào tại đây.
Trên tay Thái cầm một con dao và đe dọa tấn công mọi người xung quanh.
Đại úy Nguyễn Công Tính yêu cầu đối tượng bỏ dao xuống.
Thì bất ngờ bị Thái nhào vào, dùng dao đâm vào cổ đồng chí Tính.
Cùng lúc đó, lực lượng bảo vệ dân phố kịp thời dùng gậy cao su đánh rớt dao.
Và trấn áp ngay đối tượng đưa về phường xử lý.
Đại úy Nguyễn Công Tính bị thương ở vùng cổ.
Sau khi được cấp cứu ở bệnh viện 121, hiện sức khỏe đã ổn định.
Lực lượng cảnh sát giao thông tại tp Hcm vừa liên tiếp phát hiện xe tải có gắn mã QR luồng xanh.
Vi phạm pháp luật trong thời gian thành phố thực hiện giãn cách xã hội.
Trong đó thì có xe tải chở 6 bệnh nhân F0 trong thùng xe và đang trên đường từ bệnh viện về nhà điều trị.
Tại chốt kiểm soát trên quốc lộ 1A thuộc địa phận thành phố Thủ Đức, giáp ranh với tỉnh Bình Dương.
Tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông Bình Triệu phát hiện xe tải.
Có mã nhận diện luồng xanh mang biển số 61L 01601 có dấu hiệu khả nghi nên yêu cầu dừng xe.
Qua kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện trong thùng xe tải có 6 người là f.
Cùng nhiều đồ đạc tư trang.
Làm việc với cơ quan chức năng, tài xế khai báo những người này vừa hoàn thành cách ly tập trung.
Tại một cơ sở cách ly trên địa bàn phường An Bình nhờ trở về địa phương để khai báo y tế.
Thì anh làm cùng công ty mà, làm cùng công ty. Rồi giờ anh đưa họ đi đâu? Đưa về trạm y tế một là về trạm y tế Bình Thắng, Bình An để họ khai báo y tế để địa phương quản lý á. Rồi.
Chở họ về công ty. Mà ông có biết là họ trong thùng xe là sai quy định không?
Biết nhưng mà xe không có liên hệ được xe, mấy người này không liên hệ được xe.
Nên anh mới chở một đoạn thôi.

Anh là quen biết sao với mấy người này? Hả? Anh quen biết sao với mấy người này? Đồng nghiệp.
Làm cùng công ty.
Trong đó có bao nhiêu người vậy? 6 người.
Cùng ngày, tại chân cầu vượt Bình Phước, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện xe tải chở hơn 40 con dê sống.
Tài xế không xuất trình được giấy kiểm dịch của cơ quan y tế theo quy định.
Phương tiện và số hàng hóa này được đưa đi kiểm định để đảm bảo an toàn.
Hỏi thăm ổng á, chủ hàng á, thì ổng không có cái giấy kiểm dịch.
Tức là nguyên tắc xe đi đâu là có giấy kiểm dịch đó, kiểm dịch sản phẩm động vật.
Nhưng mà ổng không có cái lỗi đó, không có đó thì xác định được cái lỗi hành vi đầu tiên của ổng.
Thì về mình sẽ lúc đó mình kiểm tra mình sẽ phát hiện tiếp.
Chứ còn hiện nay mình cũng chỉ chưa kiểm tra thì cũng không có nói là chính xác là sẽ còn lỗi gì lỗi gì.
Thì trước mắt là coi như hỏi ở giấy kiểm dịch không có.
Đó là về đó là nguyên tắc tao là thấy không có sai cái đó.
Bây giờ xe mà đi liên tỉnh ra ngoài là không có giấy tờ kiểm dịch đầy đủ.
Thì chở động vật thì là vi phạm rồi.
Giá dê gần như là sụt giảm mất một nửa so với trước dịch.
Nông dân bây giờ gần như là đang rất là điêu đứng và vất vả trong vấn đề tìm đầu ra.
Liên tiếp trong những ngày qua.
lực lượng chức năng phản phối chủ nghĩa
Minh đã phát hiện nhiều trường hợp xe khách, xe tải lợi dụng được cấp mã QR luồng xanh.
Để chở hàng lậu, hàng cấm vi phạm pháp luật.
Điều này đòi hỏi cần có sự kiểm soát chặt chẽ hơn.
Nhất là tại các chốt cửa ngõ của lực lượng chức năng.
Để xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm, đảm bảo tuân thủ công tác phòng chống dịch bệnh.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Điện Biên vừa phối hợp với công an phường Nam Thanh.
Thành phố Điện Biên Phủ phá thành công chuyên án, bắt giữ đối tượng Nguyễn Huy Cử.
Chú huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tháng 8 năm 2021, đối tượng Nguyễn Huy Cử sử dụng chứng minh thư giả tên Nguyễn Gia Huy.
Hiện đang kinh doanh bất động sản tại thành phố Hà Nội.
Cử hứa sẽ xin cho con một phụ nữ chú thành phố Điện Biên Phủ vào học tại trường trung cấp Cảnh sát Nhân dân.
Với số tiền 380 triệu đồng.
Nạn nhân đã đưa trước 50 triệu để làm thủ tục ban đầu.
Sau một thời gian chờ đợi, vẫn không thấy con mình được đi học tại trường trung cấp cảnh sát nhân dân như Cử đã hứa.
Nạn nhân đã tới cơ quan công an trình báo.
Cơ quan công an đã tiến hành xác minh, điều tra làm rõ hành vi lừa đảo trên.
Và xác định đối tượng Nguyễn Huy Cử đã có hai tiền án về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan công an đã lập tức bắt giữ và đưa đối tượng về trụ sở để đấu tranh làm rõ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thanh Hóa và đội quản lý thị trường số 9.
Cục Quản lý thị trường tỉnh kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh bánh kẹo.
Có địa chỉ ở số nhà 179 Nguyễn Trãi, phường Tân Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Do ông Trần Ngọc Chiến làm chủ, phát hiện nhiều sản phẩm không có giấy tờ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện gần 5 tấn bánh kẹo.
Thực phẩm như bánh trung thu, bánh sữa chua, bánh mì, bánh kem, chân gà, trà sữa.
Và gần 1.000 chai sữa, nước cốt lẩu, đồ uống đóng chai không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ông Trần Ngọc Chiến, chủ cửa hàng cũng không xuất trình được bất cứ giấy tờ.
Có liên quan đến số hàng hóa trên.
Hiện lực lượng công an và quản lý thị trường đã tịch thu toàn bộ số hàng hóa trên.
Để tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây trên các trang mạng xã hội.
Thường xuyên giao bán những loại bánh trung thu siêu rẻ, giá chỉ vài nghìn đồng một chiếc.
Với đủ mẫu mã hương vị khác nhau.
Tuy nhiên, ít ai biết rằng đây là những chiếc bánh.
Nhập lậu hoàn toàn không đủ điều kiện để lưu thông ra thị trường.
Vừa qua, hơn 5.000 chiếc bánh trung thu mini được nhập trôi nổi không rõ nguồn gốc.
Đã bị đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Tử Liêm, Hà Nội thu giữ.
Khi đang chuẩn bị bán ra thị trường.
Đây là 43 thùng bánh trung thu với số lượng hơn 5.000 chiếc.
Gồm nhiều chủng loại mẫu mã khác nhau.
Tất cả đều có một đặc điểm chung là không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Và trên bao bì thì toàn tiếng nước ngoài.
Số hàng này được các đối tượng gian thương vận chuyển lậu từ biên giới phía Bắc.
Về nội địa tiêu thụ dịp Tết Trung thu.
Sau nhiều thời gian trinh sát, công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đã phát hiện quanh nhà của chủ cửa hàng thường xuyên xuất hiện.
Nhiều vỏ hộp các tông có chữ nước ngoài.
Và để có mắt lực lượng chức năng, đối tượng còn lợi dụng đêm tối.
Để tập kết hàng hóa và đi giao hàng cho các đầu mối nhỏ lẻ. Cái bánh trung thu là em mua được của một chị ấy nhập từ bên Trung Quốc về. Cái này cũng do có khách đặt nên là em nhập để về bán cho khách, chứ em không bán cái này nên em cũng chưa biết.
Nó cần những giấy tờ gì. Việc kinh doanh cái bánh trung thu mà không rõ nguồn gốc xuất xứ và không có kiểm định chất lượng thì em thấy việc làm của em là sai anh ạ. Thì có thể ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân. Theo lời chủ hàng thì mỗi chiếc bánh như thế này chỉ có giá khoảng 500 đồng.
Tuy nhiên khi nhập về.
Giao cho các tiểu thương.
Bán trên mạng xã hội thì mỗi bánh trung thu như thế này.
Có thể bán với giá từ 5 đến 6 đồng một chiếc.
Dù không có bất kỳ giấy tờ gì để đảm bảo chất lượng.
Nhưng chủ hàng vẫn sẵn sàng giao bán những mặt hàng này.
Mà không hề quan tâm đến sức khỏe của người tiêu dùng. Số hàng hóa này nếu được tung ra thị trường thì sẽ gây ảnh hưởng cho người tiêu dùng về cái ngộ độc thực phẩm và một số cái bệnh khác có liên quan. Sau khi xác minh làm rõ vụ việc thì chúng
Tôi sẽ phối hợp với cơ quan chức năng để tiến hành tiêu hủy số hàng hóa trên. Từ đầu tháng 8 cho đến nay.
Cơ quan chức năng tại Hà Nội đã thu giữ tiêu hủy hàng chục nghìn bánh trung thu nhập lậu.
Không đủ điều kiện lưu thông ra thị trường.
Dù vậy, trên các trang mạng xã hội vẫn tràn ngập những bài viết quảng cáo về loại bánh trung thu siêu rẻ này.
Tổng cục Quản lý thị trường đã có văn bản yêu cầu các cục Quản lý thị trường tăng cường kiểm soát.
Xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Công an huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam đang tạm giữ hình sự đối tượng Lê Văn Duân.
Trú tại xã Liêm Túc, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam để điều tra về hành vi mở quán cà phê trá hình cho nhân viên nữ hoạt động mại dâm.
Trước đó, công an huyện Bình Lục đã tiến hành kiểm tra quán cà phê thư giãn.
Ở số 306 tổ dân phố Bình Long, thị trấn Bình Mỹ, huyện Bình Lục do Duân làm chủ.
Phát hiện bắt quả tang hai đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm.
Và tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 4.300.000 đồng.
bao cao su và một số tăng vật khác.
Duân khai nhận đã thuê địa điểm.
Mở quán hoạt động khoảng 5 tháng nay.
Thủ đoạn của Duân là ngụy trang bằng việc bán cà phê.
Bên trong làm nhiều phòng nhỏ để hoạt động mại dâm.
Khi khách có nhu cầu mua dâm.
Duân điều nhân viên phục vụ và thu của khách là 300.000 đồng một lượt.
Chia cho gái bán dâm 50%.
hiện công an huyện bình lục đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng